các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế. Tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Khánh Hòa kết hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an huyện Diên Khánh và Công an huyện Khánh Vĩnh vừa tiến hành kiểm tra, xử lý hoạt động khai thác cát.
Xử lý các hoạt động khai thác cát trái phép trên sông Cái, qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ nhiều phương tiện, tàu thuyền của các đối tượng khai thác cát trái phép.
tổ tuần tra của phòng kiểm soát môi trường công an huyện diên khánh và công an huyện khánh vĩnh vừa tiến hành kiểm tra xử lý nhiều phương tiện tàu thuyền của các đối tượng khai thác cát

Tổ tuần tra tạm giữ, trong đó giao công an huyện Diên Khánh xử lý 6 tàu.
Một tàu hút cát còn lại, tổ tuần tra giao cho công an huyện Khánh Vĩnh để xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng về đông trùng hạ thảo.
Trong việc hỗ trợ bảo vệ tăng cường sức khỏe, nhất là thời điểm dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Trên thị trường đã có vô vàn đơn vị sản xuất, kinh doanh loại dược liệu quý hiếm này.
Cùng là một sản phẩm nhưng có giá từ vài trăm nghìn một kg cho tới vài triệu đồng.
Chính vì vậy, người tiêu dùng cần phải tìm hiểu, cân nhắc khi có nhu cầu sử dụng các sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang với các sản phẩm bị trà trộn kém chất lượng.
Hình thành vào mùa đông, trưởng thành vào mùa hạ, vừa là động vật, vừa là thực vật.
Đông trùng hạ thảo là sự cân bằng tuyệt vời giữa âm và dương.
Có giá trị y học rất cao và được coi như vàng mềm.
Tuy nhiên, cũng bởi vì quý hiếm và được săn lùng nhờ giá trị cao.
Đông trùng hạ thảo đang phải đối mặt với tình trạng hỗn loạn giữa hàng thật có chất lượng cao với hàng giả, hàng kém chất lượng. Cái đông trùng hạ thảo.

Và đặc biệt là nếu mà lại được tiêu chuẩn mà cấp sang châu Mỹ, châu Âu nữa thì lại tuyệt vời luôn.
Để lựa chọn được sản phẩm đông trùng hạ thảo đạt tiêu chuẩn chất lượng không phải là điều đơn giản.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nghiên cứu về lĩnh vực này, nếu tinh ý một chút.
Người tiêu dùng cũng sẽ nhận thấy chỉ đơn vị sản xuất nào dám công khai minh bạch các tiêu chuẩn chất lượng.
Liên quan đến chủng, giống, quá trình nuôi trồng, môi trường nuôi trồng mới đáng để người tiêu dùng gửi gắm niềm tin.
Bởi vì là cái hàm lượng dược chất trong đông trùng hạ thảo.
Cần phải được kiểm soát một cách ổn định.
Bởi vì hiện nay thì có nhiều cái cơ sở nuôi trồng.
Nhưng mà rất ít cái cơ sở nuôi trồng đảm bảo được cái hàm lượng dược chất duy trì và ổn định.
Giá cả của đông trùng hạ thảo cũng đang tạo ra mê trận với người dùng.
Giá bán một số nơi từ 1 đến 2 triệu đồng một lạng.
Nhưng có doanh nghiệp cạnh tranh bán chỉ 3,5 triệu đồng một kg.
Tức là chỉ 350.000 đồng một lạng, thấp gấp 3 đến 6 lần doanh nghiệp khác.
Bên cạnh đó, hàm lượng cao bất thường.
Trong sản phẩm đông trùng hạ thảo cũng cho thấy thị trường phát triển còn khá lộn xộn.
Ảnh hưởng không nhỏ tới các doanh nghiệp làm ăn chân chính. Trước mình cũng hay rất.
Đông trùng hạ thảo nhập ngoại. Hiện tại bây giờ trong một thời gian mình tham khảo thị trường thấy những sản phẩm của Việt Nam, đặc biệt là đông trùng hạ thảo Hector rất tốt và hiệu quả, chả kém gì đồ ngoại nhập cả. Trước khi sử dụng các cái sản phẩm cho sức khỏe thì các bạn nên tìm hiểu cái nguồn gốc của sản phẩm. Điều đó rất là quan trọng và không cứ là sản phẩm nước ngoài thì mới tốt, kể cả sản phẩm của Việt Nam nhưng có nguồn gốc rõ ràng, được cấp giấy chứng nhận.
Giấy phép cũng như là giấy về chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm thì chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng. Đông trùng hạ thảo là dược liệu quý trong việc hỗ trợ bảo vệ tăng cường sức khỏe. Song việc sử dụng đông trùng hạ thảo không đúng lúc, đúng cách sẽ có thể gây ra nhiều ảnh hưởng xấu đối với sức khỏe.
Chúng ta nên uống đông trùng hạ thảo khi muốn tăng cường khả năng miễn dịch cho cơ thể.
Giúp ngăn ngừa và hỗ trợ điều trị một số bệnh thường gặp.
Đặc biệt trong giai đoạn trung niên, nên sử dụng đông trùng hạ thảo uống thường xuyên.
Bởi đây là lựa chọn mang đến nhiều lợi ích đối với sức khỏe.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã đồng ý kế hoạch.
Khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với các địa bàn có hệ số an toàn cao.
Thời gian thí điểm bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương ban hành hướng dẫn y tế đối với người nhập cảnh.
Trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ, lấy ý kiến rộng rãi các chuyên gia.
Doanh nghiệp và người dân. Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế.
Đàm phán sớm thống nhất các nước, vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine.
Ưu tiên các địa bàn thực hiện trong giai đoạn thí điểm.
Các bộ Y tế, Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố một phần mềm.
Khai báo y tế áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không để tạo thuận lợi cho việc khai báo.
Của hành khách, hoạt động của các doanh nghiệp hàng không cũng như công tác theo dõi y tế.
Kiểm soát truy vết, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hướng dẫn các doanh nghiệp hàng không.
Tổ chức thực hiện khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ theo kế hoạch đã được phê duyệt.
Kịp thời tổng kết đánh giá và kiến nghị điều chỉnh phù hợp với thực tế. Thưa quý vị, trung bình mỗi năm, đô thị cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam, di sản văn hóa thế giới đón cả chục đợt ngập lụt. Dần ra.
Cuốn hút du khách thập phương. Và đến nay, sau nhiều năm cân nhắc, UBND thành phố Hội An đã xây dựng kế đề án phát triển các sản phẩm du lịch mới, trong đó có sản phẩm du lịch Hội An mùa mưa lụt. Những hình ảnh của phố cổ Hội An tháng 10 năm 2021, lụt dù không lớn, song cũng khiến một số.
Tuyến đường chạy dọc ven sông Hoài chìm trong biển nước mênh mông. Lần đầu tiên có mặt tại.
Di sản vào đúng mùa lụt, không hề cảm thấy bất tiện, với anh Bùi Minh Tuấn, đây là cơ hội để anh.
Và bạn bè có những trải nghiệm thú vị, cảm nhận một Hội An vừa thân quen vừa mới lạ. Mình có một cái cảm giác giống như đang ở trên miền Tây tại khu vực miền Trung của chúng ta, rất là tuyệt vời.
Thực tế từ nhiều năm trước, khách đến với Hội An, đặc biệt là khách quốc tế.
Đã thích thú trải nghiệm di sản mùa lụt với những hoạt động như lội nước, ngồi thuyền ngắm cảnh.
Tình hình dịch bệnh tác động lớn tới hoạt động du lịch, lượng khách giảm mạnh. Tuy nhiên, mùa lụt.
Không gian trầm mặc của hàng trăm di tích cổ kính bị bủa vây giữa muôn trùng con nước vẫn là một điều.
Đặc biệt thu hút những bạn trẻ, những du khách ở các địa bàn lân cận đến với Hội An.
nguyễn văn văn khách đến với hội an
Lụt á, là bọn anh vào đây chèo súp chơi và thưởng thức cái quang cảnh Hội An rất là lạ.
Không ai muốn thiên tai để mình có thể làm du lịch, bởi vì thiên tai mà nó sinh ra là nó gây thiệt hại nhiều lắm.
Nhưng mà nếu mà trường hợp chỉ là lụt, lụt ở đây như các bạn biết là nước nó lên từ từ.
Nó rút từ từ, nó không chảy. Thì bản thân phải sử dụng, mình có những phương tiện bảo hộ.
Những đội ngũ bảo hộ để mà tổ chức cho du khách người ta đi ngắm.
Hội An trong luật, cái điều này rất tốt.
Phía chính quyền thành phố Hội An cũng đã nhận thấy nhu cầu của du khách. Tuy nhiên trước đây.
Vì nhiều lý do, việc tổ chức tour du lịch mùa lụt chưa được triển khai.
Hay chúng ta e ngại, sợ rằng là du khách đi xuống phố cổ sẽ có những cái sự cố.
Những tình huống, những cái rủi ro. Nhưng thật ra thì mấy chục năm vừa qua du lịch Hội An.
Chưa hề xảy ra một cái gì. Chúng ta dự lường, chúng ta dự tham thôi. Mà có khả năng là chúng ta e ngại.
Thay vì là để mà bươn ra, vươn ra thì chúng ta cứ cấm để cho nó nhẹ nhàng, nó khỏe.
Thì bây giờ chúng ta phải mở cửa cho khách đến trải nghiệm phố cổ Hội An. Như vấn đề là tôi nghĩ.
Rằng là cái cách chúng ta làm sao cho nó hợp lý, nó an toàn nhất. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành.
Hội An cho biết hiện đã xây dựng đề án phát triển những sản phẩm du lịch mới, trong đó có.
Sản phẩm du lịch Hội An mùa mưa lụt trình ra Hội đồng Nhân dân trong tháng 12 năm 2021. Dĩ nhiên, việc.
Làm sao phải đảm bảo an toàn cho du khách cũng như không gây những tác động tiêu cực đến di sản.
Sẽ phải được thảo luận, cân nhắc kỹ lưỡng. Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đang.
Phối hợp với Trung ương Đoàn tổ chức hỗ trợ sinh viên, thanh niên công nhân khó khăn về quê dịp.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Theo đó, tổ chức tặng hơn 3.200 vé máy bay, ô tô, vé tàu khứ hồi.
Cho đối tượng sinh viên, thanh niên công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng và chịu thiệt hại bởi dịch Covid-19 trong năm 2021 về quê đón Tết Nguyên đán.
Ngoài ra còn có đối tượng là người thân, gia đình các thanh niên công nhân, người lao động được.
Tuyển chọn tham gia chương trình sẽ được ban tổ chức chương trình tặng kèm vé cho gia đình.
Về quê đón Tết. Thời gian khởi hành dự kiến là ngày 23 tháng 1 năm 2022, tức ngày 21 tháng.
Chạp âm lịch. Với sinh viên, các ngày 27, 28 tháng 1 năm 2022, tức 25, 26 tháng Chạp âm lịch.
Với thanh niên công nhân.
Thưa quý vị, còn gần 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán, thế nhưng thời điểm này.
Các làng nghề truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội đã hối hả tăng công suất, tăng sản lượng.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng dịp cuối năm, cùng với việc đẩy mạnh sản xuất, các cơ sở vẫn không quên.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
Làng nghề bánh kẹo truyền thống Cổ Hoàng, huyện Phú Xuyên, Hà Nội. Dịp cuối năm là thời điểm.
Tiêu thụ hàng hóa mạnh nhất trong năm, nên cơ sở sản xuất bánh kẹo của gia đình chị Vương Thị Hồng Gấm.
Cũng như các cơ sở khác ở Cầu Vàng đang phải chạy đua với thời gian.
Cũng tất bật chuẩn bị hàng Tết, những người ở làng nghề sản xuất miến rong xã Minh Quang.
Huyện Ba Vì hiện đang tranh thủ thời tiết hanh khô để tăng công suất 50 100% so với ngày thường.
Hiện nay lượng đơn hàng Tết đã khá nhiều, vì vậy các cơ sở sản xuất miến rong ở đây vừa làm.
Tính toán lượng hàng đặt để cân đối sản xuất cũng như bảo đảm tốt nhất về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm. Vì là cái thời gian gấp gáp lắm, vì làm cái sản xuất nó không kịp hàng, vì vậy là thì sản xuất là dậy từ 3 giờ sáng, tối thì 9-10 giờ mới đi ngủ.
Mặc dù tăng công suất, tăng sản lượng, nhưng các làng nghề vẫn đặc biệt chú trọng phòng chống dịch covid 19.
Với làng nghề sơn mài Hạ Thái.
Trên địa bàn xã hiện có hơn 60 hộ làm nghề, thu hút nhiều lao động trong và ngoài địa phương tham gia sản xuất.
Mùa Tết đã đến sớm với người dân làng nghề Hạ Thái khi các đơn hàng đã chuyển động từ cách đây hơn 2 tháng.
Thông thường cái nghề của tôi cuối năm thì rất là bận.
Thường thì cứ từ tháng 8 mà đi thì xưởng của tôi là luôn luôn trong tình trạng quá tải.
Nhưng năm nay do tình hình dịch bệnh, kinh tế cũng có những sự trì trệ nhất định.
Cho nên là xưởng cũng các đơn hàng cũng kém hơn năm ngoái.
Nhưng mà vẫn tạo đủ công việc làm cho thợ làm đủ ngày 8 tiếng.
Người dân ở các làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội đang nỗ lực tăng cường sản xuất.
Nhằm cung ứng đủ lượng hàng hóa phục vụ thị trường Tết.
Thời điểm này tuy phải tăng giờ làm, bận rộn hơn những ngày thường.
Nhưng giúp họ nâng cao thu nhập, tạo thêm động lực để họ tiếp tục duy trì, phát triển làng nghề truyền thống.